Thương mại Quốc tế Việt Nam lần thứ 27, Việt Nam Expo 2017 đã được khai mạc tại Hà Nội.
Có sự tham gia của 500 doanh nghiệp với gần 600 gian hàng đến từ 16 tỉnh, thành phố của Việt Nam.
Và 23 quốc gia cùng vùng lãnh thổ. Hội chợ thương mại quốc tế Việt Nam, Việt Nam Expo.
Được kỳ vọng sẽ mang lại nhiều giá trị kinh tế cũng như đem đến những cơ hội thiết thực.
Giúp doanh nghiệp Việt Nam tăng cường xuất khẩu và phát triển thị trường nội địa.
Góp phần thực hiện cam kết của chính phủ về hội nhập kinh tế quốc tế.
Việt Nam Expo 2017 cũng là một trong những sự kiện trong chuỗi chiến dịch tổng lực.
Về xúc tiến thương mại và đầu tư của Việt Nam trong thế kỷ 21.
Đồng thời cũng là hoạt động xúc tiến thương mại có ý nghĩa quan trọng của ngành công thương Việt Nam.
Góp phần vào chuỗi các chương trình hợp tác, xúc tiến thương mại, xuất nhập khẩu và đầu tư của Việt Nam.
Hội chợ sẽ diễn ra từ ngày 19 đến ngày 22 tháng 4 năm 2017 tại Trung tâm Triển lãm Quốc tế Hà Nội.